Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc và bắt tạm giam 4 tháng để điều tra đối với Nguyễn Sinh Phú.
Trú tại phường Ninh Khánh, thành phố Ninh Bình về tội nhận hối lộ.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình xác định từ năm 2021 đến nay.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn là đăng kiểm viên, phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đường bộ.
G Ninh Bình có địa chỉ ở thành phố Bắc Sơn, phường Bích Đào, thành phố Ninh Bình.
Nguyễn Sinh Phú đã nhận tiền của nhiều chủ xe ô tô để cung cấp hồ sơ cải tạo xe cơ giới giả.
Và giấy chứng nhận kiểm định trái quy định, thu lợi bất chính số tiền gần 400 triệu đồng.
Hành vi của Nguyễn Sinh Phú có dấu hiệu nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Đinh Thị Cúc, quê quán Văn Lãng, Lạng Sơn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định Đinh Thị Cúc tự nhận có nhiều mối quan hệ.
Và quen biết với những người có khả năng chạy cho con trai nạn nhân vào biên chế ngành công an.
Tin tưởng Cúc, từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 10 năm 2022, nạn nhân và người nhà đã nhiều lần đưa tiền.
Để chạy việc cho con trai với tổng số tiền là 1,35 tỷ đồng.
Sau một thời gian biết mình bị lừa, nạn nhân.
Đã viết đơn tố cáo gửi cơ quan công an, hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Sau hơn 12 giờ vây bắt quyết liệt và căng thẳng, đến khoảng 9 giờ 30 phút ngày hôm nay.
Tháng 2, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với các đơn vị chức năng đã khống chế bắt gọn đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Nguyễn Duy Lâm, chú tại xã Nam Hải, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Đây là đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt của Công an thành phố Hà Nội về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ vào tối ngày 20 tháng 2, lực lượng công an đã phát hiện đối tượng di chuyển.
Từ một nhà nghỉ trên địa bàn xã Thọ Sương, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa để lẩn trốn.
Phát hiện bị vây bắt, Nguyễn Duy Lâm đã cố thủ trong phòng nghỉ.
Sau hơn 12 giờ, đến 9 giờ 30 phút ngày 21 tháng 2, lực lượng công an đã khống chế bắt giữ Nguyễn Duy Lâm an toàn.
Thu giữ trong người đối tượng một khẩu súng quân dụng, bên trong có 4 viên đạn.
Khám xét nơi lẩn trốn của đối tượng tại huyện Thường Xuân, lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng tự chế.
Bên trong có 6 viên đạn, 51 viên đạn các loại, một cục màu trắng nghi là heroin và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Lấy trộm tiền của mẹ để mua ma túy sử dụng, Trần Minh Quân, trú tại xã Mỹ Hòa, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị công an huyện Tháp 10 tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi.
Trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 8 tháng 2, nhận được tin báo của người dân bị mất trộm 100 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định đối tượng gây án là Trần Minh Quân.
Là con ruột của nạn nhân nên đã tiến hành mời về làm việc.
Tại cơ quan công an, Quân khai nhận lợi dụng lúc mẹ sơ hở trong quản lý tài sản nên đã lén lấy trộm số tiền 100 triệu đồng để trên giường.
Sau đó đến thị trấn Mỹ An tiêu xài cá nhân và sử dụng ma túy.
Thưa quý vị, vào chiều nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàng Mai.
Thành phố Hà Nội đã kịp thời ngăn chặn một bé gái sinh năm 2012 định nhảy từ tầng 15 trung cư xuống đất.
Hai xe thang, xe cứu nạn cứu hộ và cán bộ chiến sĩ đã nhanh chóng được huy động đến hiện trường.
Đồng thời triển khai bơm điện hơi dưới sân trung cư và cử cán bộ chiến sĩ trực tiếp.
Đến tiếp cận vị trí và thuyết phục động viên cháu bé.
Và đến hơn 16 giờ, lực lượng chức năng đã đưa được cháu bé ra khỏi khu vực nguy hiểm, bàn giao cho gia đình.
Liên quan đến vụ việc chặn đường đập vỡ kính xe khách gây xôn xao dư luận.
Ngày 21 tháng 2, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ Nguyễn Văn Tròn, 32 tuổi.
Phạm Văn Nhân, 35 tuổi, cùng ngụ tại quận 12 để điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Cơ quan công an tiếp nhận tin báo của người dân.
Về việc bị hai thanh niên đi xe máy đập phá kính xe khi đang lưu thông trên quốc lộ 1A.
hướng từ Bình Tân về quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay sau khi tiếp nhận vụ việc, đội cảnh sát hình sự công an quận 12 đã khẩn trương vào cuộc truy xét.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận đã xác định Nguyễn Văn Trọn và Phạm Văn Nhân.
Là hai đối tượng có hành vi đập vỡ kính xe khách nên tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận vào khoảng 15 h 30 phút ngày 18 tháng 2.
Nhưng bà Trọn trên đường đi làm về thì có xảy ra va chạm với xe khách biển số 51B 07744.
Sau đó cả hai chặn đầu xe khách và yêu cầu tài xế bồi thường.
Thấy tài xế không chịu xuống xe nên đã dùng búa đập nhiều lần làm vỡ kính bên trái ghế lái tài xế.
Mặc dù hành khách trên xe hoảng loạn và kính vỡ vụn rơi xuống có thể gây sát thương cho hành khách.
Nhưng các đối tượng vẫn tiếp tục đập các cửa kính bên cạnh.
Hiện vụ việc đang được công an quận 12 điều tra xử lý theo đúng quy định.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đã làm việc với hai đối tượng tạo email giả của một trường đại học trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua điều tra xác định Lương Thanh Châu sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú xã Hòa Bình, huyện Tây Hòa, Phú Yên.
Là đối tượng liên quan trực tiếp tới vụ việc nêu trên.
Châu đang sinh sống tại phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Cùng với Nguyễn Thị Ngọc Ánh, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú xã Hòa Mỹ Đông, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Theo tài liệu của cơ quan công an, Lương Thanh Châu đã sử dụng hai email mạo danh của một trường đại học.
Trên địa bàn tỉnh Bình Dương để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền 1.800.000 đồng.
Mở rộng điều tra, từ tháng 6 năm 2022 đến nay, bằng việc sử dụng nhiều tài khoản Facebook giả khác nhau.
Để đăng bài quảng cáo phòng trọ trên địa bàn tp hcm và Bình Dương.
Lương Thanh Châu đã lừa đảo tiền cọc phòng trọ với tổng số tiền chiếm đoạt gần 50 triệu để tiêu xài cá nhân.
Và chia cho Nguyễn Thị Ngọc Ánh sử dụng.
Hiện vụ việc được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chuyển giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc và bắt tạm giam 4 tháng để điều tra đối với Nguyễn Sinh Phú.
Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới đường bộ 3502G Ninh Bình về tội nhận hối lộ.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình xác định.
Từ năm 2021 đến nay, lợi dụng chức vụ quyền hạn là đăng kiểm viên.
Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới đường bộ 3502G Ninh Bình.
Có địa chỉ ở phố Bắc Sơn, phường Bích Đào, thành phố Ninh Bình.
Nguyễn Sinh Phú đã nhận tiền của nhiều chủ xe ô tô để cung cấp hồ sơ cải tạo xe cơ giới giả.
Và giấy chứng nhận kiểm định trái quy định để thu lợi bất chính số tiền gần 400 triệu đồng.
Hành vi của Nguyễn Sinh Phú có dấu hiệu nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Liên quan tới vụ việc người đàn ông dùng tuyếp sắt đánh gãy hai tay của người giao hàng tên là Lâm Anh Đạt.
Trú tại thị trấn Trợ Chùa, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tư Nghĩa đã ra quyết định bắt khẩn cấp đối tượng Trương Đình Nhạt.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Sau khi có kết quả giám định tỷ lệ thương tích của anh Lâm Anh Đạt, nhân viên giao hàng là 24.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tư Nghĩa đã ra quyết định bắt khẩn cấp đối tượng Trương Đình Nhạt.
Để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nhạt đã khai nhận quá trình phát sinh mâu thuẫn khi anh Đạt đến giao hàng.
Tiếp đó đối tượng Nhạt dùng cây tuyếp sắt dài đánh liên tiếp khiến anh Đạt gãy cả hai tay.
Lãnh đạo cơ quan công an huyện đã.
Chỉ đạo quyết liệt thành lập ngay tổ công tác cùng với Trung tâm Pháp y tỉnh Quảng Ngãi.
Ra bệnh viện Quân y 17 tại thành phố Đà Nẵng để tiến hành làm việc ngay với bị hại tại giường bệnh.
Và đồng thời giám định tỷ lệ thương tật của bị hại là anh Lâm Anh Đạt, qua đó để làm căn cứ xử lý.
Vụ việc nhân viên giao hàng bị đánh gãy hai tay đã gây sự chú ý trong dư luận.
Lực lượng công an bắt khẩn cấp đối tượng Trương Đình Nhạt.
Những hành vi côn đồ, xem thường pháp luật cần phải được xử lý nghiêm minh.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân không vì những mâu.
Thuẫn nhỏ trong xã hội mà có những hành vi bạo lực gây hậu quả đáng tiếc rồi vướng vào vòng lao lý.
Công an huyện Krông Năng phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa ngăn chặn kịp thời ba đối tượng tham gia vào hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Chuẩn bị hung khí đi cướp tài sản.
Trước đó, vào chiều ngày 10 tháng 2, qua công tác nghiệp vụ cơ bản.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Crong Năng phát hiện một nhóm đối tượng.
Từ nhiều tỉnh thành khác nhau như thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Hà Nội, Bình Dương, Nam Định, Ninh Thuận.
Liên lạc với nhau trên hội nhóm Facebook có tên Hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Trong hội nhóm này, các đối tượng đã nhắn tin hẹn tập trung đến địa bàn huyện Crong Năng.
Dùng hung khí tấn công các đại lý thu mua nông sản để cướp tài sản.
Các đối tượng dự định sau khi lấy được tài sản sẽ chia nhau rồi trốn sang Campuchia. Xác định đây là một cái vụ việc đặc biệt nghiêm trọng với tính chất.
Biệt nghiêm trọng nên chúng tôi đã kịp thời báo cáo ban giám đốc công an tỉnh, được sự chỉ đạo của đồng chí phó giám đốc, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã phối hợp cùng với lực lượng công an huyện.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng, đặc biệt là đối với các đồng chí trưởng công an các xã thị trấn, chủ động nắm tình hình.
Với quyết tâm ngăn chặn, không để các đối tượng có cơ hội ra tay gây án.
Sau gần 12 giờ đồng hồ triển khai đánh án, đến khoảng 14 h ngày 11 tháng 2.
Lực lượng công an đã bắt giữ thành công ba đối tượng khi chúng đã chuẩn bị hung khí để tấn công vào một đại lý thu mua nông sản.
Ở xã Đi Lê Ia, huyện Crong Năng.
Đó là Dương Hoàng Kiên, chú tại huyện Crong Năng, Trần Văn Tường, chú tại tỉnh Ninh Thuận và Phạm Văn Tuân, chú tại tỉnh Nam Định.
Hung khí thu giữ gồm hai kích điện, một xà beng, một cưa cầm tay, ba con dao, một cây dựa và nhiều hung khí khác.
Tại cơ quan công an, Tuân khai nợ khoảng 19 tỷ do đánh bạc, Kiên nợ gần 100 triệu đồng, còn Tường nợ 40 triệu đồng.
Để có tiền trả nợ, các đối tượng đã tham gia hội những người vỡ nợ muốn làm liều để hẹn nhau đến huyện Crong Năng để gây án.
Từ năm 2014 là em đánh sóc đĩa ở các tỉnh phía Bắc và năm 2016 em đi nước ngoài, em đánh ở nước ngoài.
Và khi mà em về tới Việt Nam vẫn là con đường đấy, em đánh tiếp. Tổng cộng em sẽ nợ 19 tỷ. Thời gian gần đây.
Các chủ nợ đòi nợ em xiết quá.
Em đã vay tiền ở mấy bên công ty tài chính, tổng cộng em nợ gần 100 triệu ạ.
Không có khả năng chi trả thì bị khủng bố về tinh thần và người thân và gia đình nữa. Dạ.
Sau khi mất khả năng chi trả thì ngày mùng 9 thì em có lên Facebook và có thấy bài đăng của một số người vỡ nợ.
Thì em cũng vô em bình luận với cái nội dung là ai nợ nần thì lên đây là có kèo để.
Rủ nhau đi cướp đại lý cà phê.
Việc công an huyện Crong Năng và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk kịp thời ngăn chặn ba đối tượng này trước khi gây án là một thành tích rất đáng khen ngợi.
Bởi khi các đối tượng này đã ra tay gây án thì hậu quả sẽ rất khó lường.
Hiện công an huyện Crong Năng đang tạm giữ hình sự ba đối tượng trên để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trên địa bàn huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam lại vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vào sáng nay, làm 3 người tử vong và 13 người khác bị thương.
Xe ô tô khách chở khoảng 30 hành khách do ông Nguyễn Anh Tiên, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế, điều khiển hướng Quảng Ngãi đi Tam Kỳ, đã đâm vào đuôi xe ô tô tải chở gạch do ông Trịnh Đức Thạnh, trú tại tỉnh Gia Lai điều khiển, đang đỗ sát mép đường bên phải cùng chiều.
Vụ tai nạn khiến 3 người trên xe khách tử vong, một người tử vong tại chỗ, hai người tử vong trên đường đi cấp cứu, 13 người bị thương, trong đó có 3 người bị thương nặng, hai xe ô tô bị hư hỏng.
Ngay khi nhận tin báo, Công an tỉnh Quảng Nam đã tổ chức cứu nạn, đưa các nạn nhân đi cấp cứu, bảo vệ hiện trường, điều tiết giao thông và tập trung điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Nam và lãnh đạo các sở ngành địa phương cũng đã trực tiếp đến thăm hỏi các nạn nhân đang được cấp cứu tại bệnh viện.